Theo thông tin từ khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Mặc dù đã huy động nhiều bác sĩ nỗ lực điều trị, nhưng đến chiều ngày hai tháng 4.
Ba bệnh nhân trong vụ ngộ độc nấm ở xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã tử vong.
Một bệnh nhân trong tình trạng nguy kịch đã được chuyển về Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Trước đó vào lúc 7 giờ ngày 28 tháng 3, tại thôn Khâu Mèng thuộc xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Ông Sùng Diêu Hồng là chủ hộ đã đi hái nấm về nấu ăn sáng cho cả gia đình cùng ăn.
Bữa ăn sáng gồm bốn người, ông Sùng Diêu Hồng, bà Thào Thị Vá là vợ ông Hồng.
Chị Ly Thị Pà là con dâu ông Hồng và anh Sùng Văn Hoàng là con trai ông Hồng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì cả bốn người trên xuất hiện dấu hiệu nôn, tiêu chảy, đau bụng, chóng mặt.
Gia đình đã đưa cả bốn nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Do chất độc quá nặng không thể cứu chữa được nên anh Sùng Văn Hoàng và bà Thào Thị Vá.
Và chị Ly Thị Pà đã tử vong.
Hiện ông Sùng Diêu Hồng cũng trong tình trạng nguy kịch, đang được điều trị tại bệnh viện Bạch Mai.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên và các ban ngành đoàn thể của huyện Vị Xuyên.
Và xã Thuận Hòa đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kinh phí giúp gia đình ông Hồng.